Thưa quý vị, sau một tuần các trường đại học trên cả nước công bố điểm chuẩn trúng tuyển.
Thống kê mà Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố cho thấy.
Cả nước có hơn 1 triệu học sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Thì khoảng 660.000 em đăng ký xét tuyển đại học.
Và trong đó thì hơn 610.000 thí sinh đã trúng tuyển đại học đợt 1, chiếm 92.
Đây là một con số rất cao, nếu so với năm ngoái thì thậm chí là còn cao hơn tới gần 10%.
Và chúng tôi muốn nhấn mạnh rằng đây mới chỉ là xét tuyển đợt 1.
Ngay lập tức thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo đã gây xôn xao trên cộng đồng mạng.
Nhiều cư dân mạng đặt câu hỏi liệu có phải tuyển sinh đại học cứ đăng ký là đỗ?
Cụ thể, công bố của Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho thấy 92,7%
Số thí sinh trúng tuyển đợt 1 sau lọc ảo trên tổng số thí sinh đăng ký xét tuyển đại học 2023.
Tăng 7,9% so với năm 2022.
Điều đáng nói, đây mới chỉ là tỷ lệ đỗ đại học sau đợt xét tuyển đầu tiên.
Con số này đã khiến cho nhiều cư dân mạng cho rằng.
Việc xét tuyển vào trường đại học hiện nay đang quá dễ dãi.
Chỉ tiêu chương trình đại học của các trường quá nhiều, tình trạng thừa thầy thiếu thợ đang xảy ra.
Thời của tôi, đỗ đại học là cái gì đó khó khăn và lớn lao lắm.
Còn thời nay thì cứ học hết lớp 12 là nghiễm nhiên vào đại học thôi.
Nếu thế thì tôi không biết các trường trung cấp và cao đẳng còn tồn tại để làm gì nữa.
Ngày xưa lúc mà còn điểm sàn thì chỉ những học sinh khá mới có thể đạt đủ điểm sàn với độ khó của đề đại học.
Còn học sinh trung bình và yếu gần như là không có cơ hội để đạt được điểm sàn nửa, chứ đừng nói là đỗ được đại học.
Đề thì bây giờ dễ quá, 29 điểm 3 môn chưa chắc đậu được nhiều ngành của trường đại học.
mười năm mười sáu điểm là đậu đại học
6 điểm là đậu đại học.
Thậm chí thấp hơn vẫn đỗ.
Phổ cập đại học xong ra trường làm trái nghề, xe ôm công nghệ, công nhân vẫn là thừa thầy thiếu thợ.
Lý giải vì sao tỷ lệ đỗ đại học cao như vậy ngay trong đợt xét tuyển lần 1.
Cư dân mạng cho rằng thí sinh khó mà trượt đại học khi đa số trường đều đa dạng phương thức xét tuyển và tăng số lượng tuyển sinh hàng năm.
Tỷ lệ trúng tuyển đại học sẽ còn cao hơn nữa.
Sau đợt xét tuyển bổ sung, quan điểm này của cộng đồng mạng cũng được nhiều chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục đồng tình.
Hiện nhiều trường thông báo tuyển thêm hàng chục nghìn sinh viên.
Như vậy, khoảng 48.000 thí sinh trượt đợt 1 năm nay có thể đăng ký xét tuyển bổ sung từ nay cho đến tháng 12.
Giờ làm gì còn có ai chơi đại học.
Vào học thì dễ, bố mẹ các cháu lại vất vả đóng tiền học mới khó khăn thôi.
Cứ cái đà này chúng ta sẽ tiến tới mức 100% nợ.
Đại học thật kỳ diệu.
Hiện cả nước có hơn 240 cơ sở giáo dục đại học.
Nếu năm 2020, các trường tuyển hơn 540.000 sinh viên.
Thì năm ngoái và năm nay số chỉ tiêu là hơn 600.000, tương đương với số thí sinh đăng ký xét tuyển.
Đó là lý do hàng loạt đại học lấy điểm chuẩn dao động từ 14 đến 15 ở tổ hợp ba môn.
Cả bằng xét học bạ và xét điểm thi tốt nghiệp.
Như vậy, thí sinh chỉ cần 4,5 đến 5 điểm mỗi môn là trúng tuyển.
Bên cạnh những ý kiến phản ánh tình trạng đỗ đại học.
Quá dễ, một số cư dân mạng cho rằng cần hiểu rõ bản chất tỷ lệ đỗ tuyển cao.
Cả nước có hơn triệu học sinh trung học phổ thông.
Mà chỉ có trên 60% đăng ký xét tuyển đại học.
Tức là 40% là nói không ngay từ đầu với giáo dục đại học.
Tỷ lệ đỗ cao vì chỉ tính trên số lượng thí sinh đăng ký xét tuyển.
Tuy nhiên, hiện điều mọi người đều băn khoăn.
Đó là phương thức xét tuyển theo điểm tốt nghiệp trung học phổ thông liệu có phù hợp hay không?
Những ngành có tính cạnh tranh cao cùng với đó là điểm chuẩn cao.
Có thể tạm xác định từ 27 điểm một tổ hợp trở lên.
Không nên sử dụng phương thức xét kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Bởi độ phân hóa đề thi không cao.
Điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông là một công cụ không phù hợp.
Với những ngành mà việc tuyển chọn có tính cạnh tranh cao.
Chỉ một số ngành hot là khó, còn lại khả năng đỗ ngày càng dễ.
Điểm chuẩn cao nhưng chưa chắc chất lượng thí sinh đã cao.
Sau đợt xét tuyển lần 1, nhiều trường đang tiếp tục công bố tuyển sinh bổ sung đợt 2.
Hàng chục đại học đã đăng tuyển thêm 10.000 sinh viên.
Chắc chắn tỷ lệ trúng tuyển đại học sẽ tiếp tục tăng.
Bạn nghĩ sao về những con số này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.